Nhóm các nhà khoa học thuộc Bệnh viện Nhi khoa Bambino Gesù tại thủ đô Rome của Italy hôm nay.
Đã công bố hình ảnh đầu tiên của loại biến thể nguy hiểm mới được phát hiện tại Nam Phi.
Omicron, cho thấy sự nguy hiểm hơn cả biến thể chiếm ưu thế hiện nay là Delta.
Theo phân tích của các nhà nghiên cứu, hình ảnh khoa học cho thấy biến thể Omicron có nhiều.
Gai protein đột biến hơn với vùng tiếp xúc với tế bào trước khi xâm nhập có diện tích rộng hơn.
Chứng minh khả năng lây nhiễm cao so với biến thể Delta hiện nay. Theo đó, dư lượng đột biến của.
Biến thể Omicron là 43, lớn hơn nhiều so với dư lượng đột biến của biến thể Delta là 18.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cũng nhận định những nghiên cứu mới nhất chỉ được mới chứng minh tốc.
Độ lây lan nhanh của biến thể mới.
Chứ chưa thể xác định mức độ kháng vaccine của biến thể.
Vào hôm 26 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tuyên bố Omicron có nguồn gốc từ Nam Phi là.
Một biến thể mới thuộc nhóm biến thể đáng quan ngại. Tổng giám đốc WHO cũng khẳng định biến.
Thể Omicron có một số lượng lớn đột biến, trong đó có một số đột biến đáng lo ngại. Do đó.
Ông kêu gọi các quốc gia tăng tốc để đảm bảo công bằng vaccine càng sớm càng tốt.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết.
Thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin tiếp theo.
Theo thông tin từ một bác sĩ người Việt tại Mỹ, hiện nay biến thể này chưa thấy có mặt.
Tại Mỹ hay Việt Nam, Mỹ lập tức hạn chế cho du khách từ châu Phi và các nước khác có biến.
Thể này bắt đầu từ thứ hai tuần này. Việt Nam có thể có biến thể này nếu như không.
Cẩn thận với các du khách đến từ Hồng Kông. Chúng ta có thể làm vaccine mới.
Trong 3 đến 4 tháng nữa nếu biến thể Omicron này có thể lây lan trong cộng đồng.
Pfizer vừa ra thông báo có thể làm ngay vaccine để chống biến thể này nếu phát hiện có sự lây.
Lan trong cộng đồng. Cho đến nay, vaccine Pfizer vẫn còn hiệu quả với tất cả các biến thể, kể cả.
Delta. Moderna thì đang thử nghiệm liều tăng cường chống lại các biến thể mới, kể cả biến thể Omicron.
Trong khi AstraZeneca đang phân tích gen biến thể này để xem xét cho ra vaccine mới. Nhìn chung.
Các hãng vaccine đã chuẩn bị cho cuộc đua mới này. Vậy Việt Nam nên làm gì trong lúc này?
Vị bác sĩ này cho hay, bình tĩnh và cập nhật thông tin chính xác từ các cơ quan y tế.
Tôi sẽ tiếp tục cập nhật về biến thể này trong thời gian tới. Virus SARS-CoV-2 sẽ tiếp tục biến.
Đổi và chúng ta sẽ có nhiều biến thể sau này. Trước mắt, quý vị nên làm những việc sau.
Chích vaccine đầy đủ, chữa các bệnh nền, tăng cường hệ miễn dịch bằng cách tập thể dục.
Ăn ngủ đầy đủ và điều độ, hạn chế đi đến các nước có biến thể này.
Như châu Phi, Hồng Kông, Israel, rửa tay, giữ khoảng cách, đeo khẩu trang.
Truyền thông Đức cho biết trường hợp này nhập cảnh cuối tuần trước và đã tiêm chủng đầy đủ.
Đức hôm nay xếp Nam Phi vào danh sách khu vực có biến chủng virus, khiến các hãng hàng không chỉ.
Được đưa công dân Đức từ Nam Phi trở về nước. Những người đã tiêm vaccine COVID-19 cũng phải.
Cách ly 14 ngày sau khi nhập cảnh. Viện Y tế Quốc gia Italy ISS hôm qua.
Cũng đã phát hiện một ca nhiễm biến chủng Omicron sau khi giải trình tự gen của một hành khách trở.
Về từ Mozambique, cho biết người này và gia đình vẫn trong tình trạng sức khỏe tốt.
Bệnh viện thành phố Liberec ở miền Bắc nước Cộng hòa Czech hôm 27 tháng 11 đã xác nhận ca nhiễm.
Biến chủng Omicron đầu tiên là một bệnh nhân nữ từng ở vùng Namibia và trở về nước sau khi.
Quá cảnh tại Nam Phi và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Các đồng nghiệp của tôi tại cơ quan phân tích gen xác nhận với tỷ lệ tới 90% sau khi phân tích trình.
Từ trên, địa điểm xuất phát và tình huống di chuyển khiến chúng tôi kết luận sự xuất hiện của chủng mới.
Phát ngôn viên Viện Václav Rika nói thêm rằng mẫu xét nghiệm sẽ được chuyển cho Viện Nghiên.
Cứu quốc gia để xác nhận. Bộ Y tế Đan Mạch thông báo nước này nhiều khả năng đã tìm.
Thấy chủng Omicron trong hai người trở về từ Nam Phi. Giới chức có cơ sở để nghi ngờ rằng.
Đây là hai ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên ở Đan Mạch, Bộ trưởng Bộ Y tế Magnus Heunicke nói.
Tuy nhiên, các trường hợp này chỉ được xác nhận sau khi hoàn tất giải trình tự gen trong vài ngày tới.
Viện Sức khỏe Hà Lan RIVM nhận định có những ca nhiễm biến chủng Omicron trong 61 trường hợp dương tính.
nCoV trên hai chuyến bay từ Nam Phi đáp xuống sân bay Schiphol vào hôm 26 tháng 11.
Phát ngôn viên của RIVM cho biết.
Cơ quan này gần như chắc chắn một số ca dương tính đã mang biến chủng mới.
Nhưng sẽ cần kiểm tra thêm để bảo đảm tính chính xác.
Giới chức từ chối cho biết có bao nhiêu ca nghi nhiễm chủng Omicron trong số người dương tính nCoV.
Biến chủng B.1.1.529 được ghi nhận lần đầu tiên ở Nam Phi ngày 24 tháng 11, một số ca nhiễm khác.
cũng được phát hiện tại botswana bỉ israel và đặc khu hành chính hồng kông của trung quốc

Tổ chức Y tế Thế giới WHO họp khẩn sau đó 2 ngày và đổi tên biến chủng này thành.
Omicron xếp vào danh sách biến chủng lo ngại do khả năng lây nhiễm cao hơn Delta.
Omicron có 32 đột biến trong protein gai, phần mà hầu hết các loại vaccine sử dụng để tạo ra hệ.
Thống miễn dịch chống nCoV. Đột biến protein gai có thể ảnh hưởng tới khả năng nhiễm bệnh và tốc.
Độ lây lan của virus cũng như khiến tế bào miễn dịch khó tấn công mầm bệnh hơn.
Giới khoa học đang chạy đua xác định mối đe dọa từ chủng Omicron và có cần điều.
Chỉnh vaccine COVID-19 hiện tại hay không. Mỹ và Liên minh châu Âu EU từ ngày 29 tháng 11 bắt.
Đầu cấm chuyến bay từ Nam Phi và khu vực lân cận. Bốn nước Đông Nam Á gồm Malaysia, Thái Lan.
Philippines và Singapore đã siết chặt đi lại với các nước phía Nam châu Phi, yêu cầu cách ly người.
Nhập cảnh trong những ngày qua. Anh cũng cấm nhập cảnh đối với người đến từ Nam Phi và năm nước.
Láng giềng. Những động thái tương tự đã được áp dụng.
Australia, Nhật Bản, Ấn Độ, Iran, Brazil và Canada. Israel dự kiến cấm.
Toàn bộ người nước ngoài nhập cảnh từ đêm 28 tháng 11, trở thành quốc gia đầu tiên trên thế.
Giới đóng cửa hoàn toàn biên giới để ngăn nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập.